Kính chào quý vị và các bạn.
Những ngày tới, các tỉnh thành miền Bắc tiếp tục chịu sự chi phối của khối không khí lạnh có cường độ mạnh.
Nên dự báo tình trạng rét đậm rét hại sẽ kéo dài trong nhiều ngày.
Trong hôm nay và ngày mai, thời tiết ở phía Đông Bắc Bộ sẽ tương đối tạnh ráo.
Do nằm sâu trong khối không khí lạnh khô.
Mưa chỉ xuất hiện vài nơi hoặc dưới dạng mưa nhỏ lất phất.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 11 đến 14 độ.
Sang đến ngày 26, 27, nhiệt độ sẽ tăng chậm.
Mỗi ngày một độ nhưng đi kèm với mưa, mưa nhỏ rải rác.
Ở phía Tây Bắc Bộ trong vòng 3 ngày tới duy trì trời rét đậm, rét hại ở trên diện rộng.
Thời tiết khá khô ráo trong ngày mai.
Ngày 26, 27 sẽ chuyển mưa nhỏ rải rác.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 12 cho đến 15 độ.
Sau đó tăng nhẹ 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực Thanh Hóa, Nghệ An có thời tiết tương đồng như tại khu vực đồng bằng Bắc Bộ.
Với nhiệt độ cao hơn từ 1 đến 2 độ.
Tuy nhiên vẫn ở ngưỡng rét đậm, rét hại.
Còn từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ có mưa rào rải rác trong vòng 3 ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai trên cả khu vực.
Sẽ là từ 17 cho đến 20 độ.
Sau đó tăng nhẹ 1 độ.
Các tỉnh Đà Nẵng vào đến Khánh Hòa.
Do tác động của đới gió đông bắc.
Nên sẽ có mưa, mưa rào rải rác trong cả 3 ngày tới.
Khu vực ở cực Nam của Trung Bộ phổ biến ít mưa.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ phổ biến là 27 cho đến 30 độ.
Có nơi cao hơn.
Khu vực các tỉnh vùng cao Tây Nguyên.
Hầu như không mưa.
Chủ yếu xảy ra mưa rào vài nơi về ban đêm.
Ngày nắng nhiều nhưng thời tiết vẫn mát mẻ.
Với nhiệt độ cao nhất trong vòng 3 ngày tới.
Sẽ giao động trong khoảng từ 26 cho đến mức là 29 độ.
Các tỉnh Nam Bộ chỉ có mưa rào vài nơi về ban đêm.
Đêm và sáng tại khu vực miền Đông Nam Bộ.
Trời xe lạnh.
Ban ngày trên cả khu vực trời nắng nhiều.
Oi bức vào buổi trưa chiều.
Với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Sẽ phổ biến là từ 31 cho đến 34 độ.
Có nơi cao hơn.